Dạy của mình. Trước khi được bổ nhiệm là hiệu trưởng của Đại học Việt Nhật, giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng Nhật tại trường Đại học Ngoại thương Hà Nội. Hai nước chúng ta thì đều nằm trong vùng văn hóa lúa nước. Và ngày xưa thì được ảnh hưởng của văn minh Trung Hoa và sau đó thì được ảnh hưởng của văn minh phương Tây. Nên văn hóa hai nước thì có nhiều nét tương đồng. Ở đây tôi xin nêu một thí dụ. Người Việt Nam rất mềm dẻo và đại khái, còn người Nhật Bản.
trước khi được bổ nhiệm là hiệu trường của đại học việt nhật giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản

trước khi được bổ nhiệm là hiệu trường của đại học việt nhật giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản
trước khi được bổ nhiệm là hiệu trường của đại học việt nhật bản giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản
trước khi được bổ nhiệm là hiệu trường của đại học việt nhật bản giáo sư từng là chuyên gia dạy tiếng nhật bản
trước khi được bổ nhiệm là hiệu trường của đại học việt nhật bản